Sau 17 tháng thi công, dự án xây dựng nhà ga hành khách quốc tế Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã chính thức đi vào hoạt động.
Chiều qua 19 tháng 5, Công ty Cổ phần Đầu tư Khai thác Nhà ga Quốc tế Đà Nẵng đã tổ chức lễ khánh thành dự án này.
Dự án gồm 4 hạng mục chính là nhà ga hành khách quốc tế, cầu vượt trước nhà ga, nhà kỹ thuật và sân đỗ ô tô với tổng mức đầu tư 3.500 tỷ đồng.
Trong đó hạng mục nhà ga được xây dựng trên khuôn viên đất rộng 21 m hai với diện tích sàn xây dựng là 48 m hai.
Nhà ga có hình tuyến tính tương đồng với nhà ga hiện hữu, được thiết kế thành hai cao trình đi và đến riêng biệt.
Có 44 quầy thủ tục hàng không, 20 quầy xuất cảnh, 22 quầy nhập cảnh, 10 cửa ra tàu bay, 2 đảo xử lý hành lý đi và 4 đảo trả hành lý đến.
Chính thức đi vào hoạt động, nhà ga hành khách quốc tế Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng có công suất 6 triệu hành khách một năm.
Khai thác được tàu bay Cốt E, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của khu vực, đặc biệt là cải thiện một bước về cơ sở hạ tầng.
Phục vụ hội nghị thượng đỉnh APEC sẽ diễn ra trong tháng 11 tới tại thành phố Đà Nẵng.